Công an tỉnh Đồng Nai vừa có kết luận điều tra, chuyển Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp đề nghị truy tố ba đối tượng về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản và làm giả giấy tờ của cơ quan tổ chức.
Ba đối tượng bị đề nghị truy tố gồm Hoàng Thị Kiều Trang, Hoàng Thị Trang cùng chú thành phố Biên Hòa và Nguyễn Ngọc Nga, chú thị trấn Long Thành, huyện Long Thành.
Qua điều tra, cơ quan công an xác định ba đối tượng trên cấu kết với nhau làm giả các loại giấy tờ như giấy chứng minh nhân dân, sổ hộ khẩu, giấy chứng nhận quyền sử dụng đất và lập văn bằng công chứng giả, lừa bán thửa đất D10 ở đường Võ Thị Sáu, phường Thống Nhất, thành phố Biên Hòa cho Phạm Chí Thành ở thành phố Hồ Chí Minh với giá 4 tỷ đồng.
Số tiền lừa đảo được các đối tượng đem chia nhau tiêu xài, sau đó đem toàn bộ hồ sơ, giấy tờ giả đưa đi tiêu hủy.
Vào cuộc điều tra, cơ quan công an đã bắt giữ cả ba đối tượng, thu giữ số tiền 1 tỷ 393 triệu đồng.
Riêng số tiền hơn 2,6 tỷ đồng, Trang và Nga khai nhận đã đem đi trả nợ nhóm cho vay nặng lãi ở thành phố Hải.